Trong 3 ngày tới, thời tiết tại Bắc Bộ sẽ phổ biến là có mưa rào và dông vài nơi.
Tập trung ở khu vực vùng núi vào thời điểm chiều tối và đêm.
Ngày thì có nắng, riêng khu vực đồng bằng và trung du Bắc Bộ thì có nắng nóng.
Ở phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai phổ biến là từ 32 đến 35 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Và sang 2 ngày tiếp theo, thời tiết phổ biến là không mưa.
Và nhiệt độ tăng dần mỗi ngày khoảng 1 độ.
Khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Cũng có mưa rông ở vùng núi vào lúc chiều tối và đêm.
Sang ngày 27 thì phổ biến là không mưa.
Ban ngày tại khu vực này trời nắng, nhiệt độ cao nhất ngày mai.
Giao động là từ 31 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Sau đó sẽ tăng nhẹ lên mức là từ 32 đến 35 độ.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới tiếp tục xuất hiện nắng nóng gay gắt diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai phổ biến là từ
và tăng thêm một độ trong hai ngày tiếp theo có nơi còn cao hơn

Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận chỉ có nắng nóng gay gắt.
Ở phần phía bắc khu vực với nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới.
Đạt mức là từ 37 đến 38 độ, có nơi còn cao hơn.
Phần phía Nam chỉ có nắng nóng nhẹ với nhiệt độ không vượt quá mức là 35 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên, gió mùa Tây Nam hoạt động có cường độ trung bình.
Do đó mà thời tiết tại đây phổ biến là ngày nắng.
Chiều tối thì có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa rông lượng khá.
Nên người dân cần hết sức cảnh giác với sấm sét cũng như gió giật mạnh.
Nhiệt độ là từ 30 đến 33 độ.
Khu vực Nam Bộ phổ biến là có nắng vào ban ngày.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 31 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Chiều tối thì có mưa rông rải rác, cục bộ có mưa với lượng khá.
nguy cơ sẽ ra sấm xét và gió giật mạnh trong cơn rông